Những năm qua, liên tiếp xảy ra những vụ ngộ độc rượu, có nạn nhân tử vong, có nạn nhân thoát khỏi tử thần nhưng để lại nhiều di chứng.
Lo ngại nhất hiện nay là tình trạng rượu bán ra dưới danh nghĩa rượu nấu tại nhà, song khó ai xác định có pha trộn cồn công nghiệp hay không.
Vậy là mối nguy ngộ độc rượu cứ thế dai dẳng.
Bên cạnh đó, rượu bia còn là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến hàng loạt các thảm án khác.
Điều này khiến cộng đồng mạng đặc biệt lên án, mong muốn lực lượng chức năng bắt rượu giả.
Nhưng cũng cần các biện pháp mạnh hơn về các loại rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện tượng nhiễm độc methanol xảy ra khá nhiều rồi, thiết nghĩ cơ quan chức năng nên có biện pháp quản lý.
Đề nghị cơ quan điều tra xử hình sự công khai thật nặng kẻ làm rượu giả gây hậu quả nghiêm trọng.
Nên đánh thuế bia rượu cực cao để hạn chế rượu bia, quá nhiều hệ lụy rồi.
Cần phải bắt chủ quán và người sản xuất rượu giả phải chịu trách nhiệm.
Phải xử nghiêm mới có.
Tính răn đe cho những kẻ vì đồng tiền mà làm khổ tâm cho bao gia đình.
Phải xử tù nhiều năm người sản xuất kinh doanh rượu gây chết người do có độc tố trong rượu.
Mới có thể chấm dứt được các vụ tử vong do uống rượu độc.
Cư dân mạng cho rằng thay vì để xảy ra hậu quả đáng tiếc liên quan đến bia rượu.
Ngay lúc này, mỗi người cần trang bị cho mình kiến thức và kỹ năng trong việc sử dụng rượu bia.
Kiến thức ở chỗ biết sử dụng an toàn, tránh dẫn đến các vụ ngộ độc.
Khiến bản thân phải đánh đổi tính mạng.
Kỹ năng ở việc không ép rượu người khác hoặc trong tình huống bị ép rượu phải từ chối thế nào.
Bởi uống rượu chưa chắc đã bản lĩnh, nhưng người bản lĩnh là người biết đâu là giới hạn của những cuộc nhậu.
Khi và chỉ khi thói quen sử dụng rượu bia lành mạnh được xây dựng.
Mới đảm bảo được những cuộc vui nối dài, mang đến hạnh phúc cho cá nhân, gia đình lẫn xã hội.
Bạn có suy nghĩ thế nào về các vụ ngộ độc rượu gây tử vong gần đây?
Hãy chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.